Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Điện Biên về việc ổn định dân di cư tự do trên địa bàn.
Từ năm 2005 đến 6 tháng đầu năm 2018 đã có 3.947 hộ trên 23.000 nhân khẩu di cư tự do đi và đến địa bàn tỉnh Điện Biên.
Trong quá trình ổn định dân di cư tự do, tỉnh Điện Biên gặp nhiều khó khăn do ngân sách của địa phương còn hạn chế, thiếu quỹ đất sản xuất, thiếu các công trình hạ tầng thiết yếu và còn nhiều hộ di cư tự do chưa được bố trí, sắp xếp, tiềm ẩn nguy cơ tái di cư tự do. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó

Tỉnh hoàn thành mục tiêu ổn định dân di cư tự do.